Vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ tuyên án đối với bị cáo Tất Thành Cang.
Cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, Tề Trí Dũng, cựu tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận IPC, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn Sadeco.
Và các đồng phạm trong vụ án liên quan đến sai phạm phát hành 9 triệu cổ phần của Sadeco cho công ty Nguyễn Kim.
Trong phiên xét xử vào ngày hôm qua, khi các bị cáo được nói lời sau cùng trước khi tòa nghị án.
Bị cáo Tất Thành Cang nhiều lần bật khóc. Cựu Phó Bí thư Thành ủy thừa nhận vụ án xảy ra có liên quan đến mình.
Nhưng sai phạm nằm ngoài suy nghĩ và mong muốn.
Bị cáo nhận trách nhiệm với tư cách là Phó Bí thư thường trực đã thiếu kiểm tra khi chủ trì họp.
Không phát hiện kịp thời tờ trình 12A là giả mạo.
Nói lời sau cùng, ông Tề Trí Dũng và các đồng phạm cho biết rất ăn năn về hành vi của mình.
Xin tòa giảm án thấp nhất để có thể sớm trở về với gia đình.
Liên quan đến vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại trạm thu phí IC14.
Đường cao tốc Nội Bài Lào Cai. Công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã tiếp tục khởi tố bắt tạm giam bị can.
Nguyễn Văn Trường trú tại tỉnh Hòa Bình là bị can thứ 18 bị khởi tố trong quá trình điều tra mở rộng vụ án.
Kết quả điều tra ban đầu xác định trong thời gian từ tháng 6 năm 2021.
Đến tháng 3 năm 2022, Nguyễn Văn Trường nguyên là trưởng phòng giám sát nội bộ, nay là đội.
Nay là đội trưởng đội vận hành số 1 thuộc Công ty Cổ phần Dịch vụ Đường cao tốc Việt Nam VECS.
Đã cấu kết bàn bạc với bị can Nguyễn Văn Hưng, nguyên đội trưởng đội thu phí trạm thu phí IC 14.
Đã bị bắt tạm giam vào ngày 4 tháng 4.
Bị can Nguyễn Văn Hưng chỉ đạo cấp dưới cho các xe chở hàng quá khổ quá tải.
Được mua vé tham gia lưu thông trên đường cao tốc Nội Bài Lào Cai trái quy định.
Thu lời bất chính hàng trăm triệu đồng.
Thu tiền an ninh của các tàu vận tải, bốn đối tượng là Vũ Hữu Thứ, tên gọi khác là Đen.
Trú tại thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh, Vũ Đình Phượng, Lục Quốc Minh.
Cùng chú tại thành phố Cẩm Phả và Trần Văn Chuyên chú tại thị xã Quảng Yên.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Ra quyết định khởi tố bắt tạm giam về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Kết quả điều tra ban đầu xác định từ năm 2021 cho đến nay, hàng ngày.
Bốn đối tượng trên thay phiên nhau sử dụng đò gỗ đi thu tiền an ninh trật tự của các tàu vận tải.
Ra vào cảng km 6 thành phố Cẩm Phả với mức tiền từ 100.000 đến 200.000 đồng một tàu.
Nếu tàu nào không nộp sẽ bị các đối tượng đe dọa trộm tài sản, hủy hoại tài sản của các tàu.
Theo ước tính ban đầu, có đến hàng nghìn lượt các tàu vận tải đã bị các đối tượng.
Cưỡng đoạt tài sản với số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cẩm Phả đang tiếp tục điều tra.
Làm rõ hành vi phạm tội của bốn đối tượng trên để xử lý theo đúng quy định.
Vào chiều ngày hôm qua, tại khu vực lòng hồ Thủy điện Hòa Bình thuộc địa phận bảng Bắc Ban.
Xã Bắc Phong, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La. Công an huyện Phù Yên đã phát hiện bắt quả tang.
Đối tượng Mùa A Nủ trú tại xã Tân Hợp, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ tang vật gồm 3 bánh heroin,
Viên ma túy tổng hợp và một số tăng vật khác có liên quan.
Quá trình bắt giữ, đối tượng đã lợi dụng địa hình sông nước, ném tang vật và nhảy xuống dòng sông hòng tẩu thoát.
Hai cán bộ công an huyện đã lao theo đối tượng.
Sau khi bơi đuổi theo khoảng hơn 50 mét và vật lộn giữa dòng sông.
Lực lượng công an đã khống chế được đối tượng, thu giữ tăng vật và đưa vào bờ.
Chúng tôi xin được gửi lời chúc mừng đến cổ động viên Việt Nam.
Khi đội tuyển U23 của chúng ta đã giành chiến thắng 2-0.
Trước U23 Malaysia và chính thức có được tấm vé bước vào tứ kết U23 châu Á.
Nhân chiến thắng đầy thuyết phục này, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã gửi lời chúc mừng đội tuyển U23 Việt Nam.
Thủ tướng động viên toàn đội chuẩn bị thật tốt cho trận đấu tiếp theo tại giải.
Với tinh thần thể thao cao thượng vì màu cờ sắc áo.
Tiếp tục thi đấu cống hiến hết mình, vượt qua chính mình, không vì sức ép thành tích.
Và mong rằng những chàng trai của chúng ta sẽ tiếp tục thi đấu thăng hoa.
Để giành được những kết quả tốt hơn nữa tại vòng tứ kết.
Và hãy cùng chúng tôi.
Bắt đầu 30 phút của chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay với những thông tin về thời tiết.
Thưa quý vị, cảnh báo mưa lớn, mặc dù là số điểm mưa không còn nhiều nữa.
Tuy nhiên nơi nào có mưa thì vẫn có khả năng xuất hiện những hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Như là sạt lở, ngập úng hay giông sét.
Cần đặc biệt lưu ý với các khu vực như Điện Biên, Lai Châu, Lào Cai, Quảng Ninh, Bắc Giang.
Trong ngày hôm nay dễ xuất hiện mưa lớn, lượng mưa trung bình khoảng từ 25 đến 50 mm.
Có nơi trên 100 mm.
Tuy có mưa nhưng Đông Bắc Bộ thì nhiều nơi vẫn oi nóng vì nhiệt độ cao.
Kết hợp với độ ẩm không khí khoảng từ 70 đến 75% gây ra cảm giác khó chịu.
Còn miền Trung thì hiệu ứng phơn gây ra nắng nóng diện rộng.
Nhiệt độ giao động trong khoảng từ 35 đến 36 độ C.
Vâng, chính vì vậy nên là chúng ta cần phải có những biện pháp tránh nóng.
Trong những ngày thời tiết khó chịu để bảo vệ sức khỏe.
Nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước chúng tôi sẽ gửi tới quý vị trong phần sau của chương trình.
Còn bây giờ mời quý vị cùng đến với những tin tức thời sự cập nhật. Ngày hôm nay, Quốc hội tiếp tục phiên chất vấn và trả lời chất vấn. Theo chương trình, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn
Thể sẽ trả lời chất vấn về nhóm các vấn đề thứ tư thuộc lĩnh vực giao thông vận tải. Và cuối phiên chất vấn chiều ngày hôm nay, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh sẽ trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội về những vấn đề liên quan đến công tác điều hành của Chính phủ. Trước đó trong
Bộ trưởng Bộ Tài chính Hồ Đức Phước và Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam Nguyễn Thị Hồng.
Đã đăng đàn trả lời chất vấn của Quốc hội về hai nhóm vấn đề của lĩnh vực tài chính và ngân hàng.
Các câu trả lời đã nhận được sự đồng tình ủng hộ của đông đảo đại biểu và cử tri cả nước.
Lần đầu tiên đăng đàn trả lời chất vấn trước Quốc hội.
Chiều qua, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Nguyễn Thị Hồng đã giải đáp nhiều câu hỏi.
Liên quan đến hiện tượng lừa đảo trên mạng để lấy thông tin và lấy trộm tiền của chủ tài khoản.
Kiểm soát tín dụng bất động sản.
Các giải pháp chính sách tiền tệ để bảo đảm cho thị trường bất động sản phát triển lành mạnh.
Là một trong những nội dung nhiều đại biểu quan tâm đặt ra.
Tại phiên chất vấn đối với Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Nguyễn Thị Hồng.
Nêu ý kiến, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho rằng.
Thị trường trái phiếu, thị trường chứng khoán, thị trường bất động sản.
Các nhà điều hành đều nói là không siết.
Nhưng thực tế, thị trường trái phiếu doanh nghiệp những tháng đầu năm rất eo uột.
Nhất là những nhà đầu tư có tiềm lực muốn huy động vốn để đảo nợ.
Hoặc tiếp tục đầu tư mới là rất khó khăn.
Thị trường bất động sản cũng vậy.
Trong khi đó, phiên trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Tài chính Hồ Đức Phước sáng qua.
Cũng nhận được nhiều sự quan tâm, nhất là với các nội dung về hoạt động của thị trường vốn.
Trong đó có thị trường vốn cho bất động sản.
Nhắc lại phần phát biểu kết thúc phiên chất vấn Bộ trưởng Tài chính.
Rằng tất cả thị trường phải thông suốt.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ lưu ý.
Một mặt chúng ta phải giám sát, quản lý chặt thị trường.
Nhưng mặt khác phải tạo điều kiện thuận lợi cho thị trường phát triển.
Chúng ta chấn chỉnh, xử lý những méo mó, hư hỏng của thị trường.
Chứ không phải đóng cửa hay hạn chế thị trường này phát triển.
Chính sách đối với tài chính, kinh tế phải nhất quán, thông suốt.
Phải có dự phòng, dự liệu nhiều nội dung khác nhau.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tuyên án đối với bị cáo Tất Thành Cang.
Cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm.
Tề Trí Dũng, cựu tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận IPC.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn Sadeco.
Và các đồng phạm trong vụ án liên quan đến sai phạm phát hành 9 triệu cổ phần của Sadeco cho công ty Nguyễn Kim.
Trong phiên xét xử ngày hôm qua, các bị cáo đã được nói lời sau cùng trước khi tòa nghị án.
Nói lời sau cùng, bị cáo Tất Thành Cang nhiều lần bật khóc.
Cựu Phó Bí thư Thành ủy thừa nhận vụ án xảy ra có liên quan đến mình.
Nhưng sai phạm nằm ngoài suy nghĩ và mong muốn.
Bị cáo nhận trách nhiệm với tư cách là phó bí thư thường trực đã thiếu kiểm tra khi chủ trì họp.
Không phát hiện kịp thời tờ trình 12A là giả mạo.
Nói lời sau cùng, ông Tề Trí Dũng và các đồng phạm cho biết rất ăn năn về hành vi của mình.
Xin tòa giảm án thấp nhất để có thể sớm trở về với gia đình.
Chiều tối ngày 8 tháng.

Phước phối hợp với công an huyện Bù Gia Mập đang tiếp tục tổ chức khám nghiệm.
Điều tra làm rõ cái chết của ông Lê Duy Bình.
Trú tại thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước, hiệu trưởng trường cấp 3 Đắc Cơ.
Nạn nhân tử vong nghi do rơi từ tầng 3 của trường xuống đất.
Theo thông tin ban đầu, sáng cùng ngày.
Ông Lê Duy Bình từ phòng ở tập thể trong trường trung học phổ thông Đắc Ơ.
Xã Đắc Ơ, huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước lên trường để làm việc.
Đến khoảng 6 giờ sáng, một số nhân viên đang làm việc ở trường nghe tiếng động mạnh.
Như vật gì rơi từ trên xuống đất.
Tuy nhiên, do nghĩ không có chuyện gì nên mọi người tiếp tục làm việc.
Đến khoảng 7 giờ sáng cùng ngày.
Đồng nghiệp cấp dưới của ông Bình lên trường tìm hiệu trưởng.
Thì phát hiện ông Bình đã tử vong.
Theo nhận định ban đầu, rất có thể nạn nhân tử vong do rơi từ lầu 3 xuống sân trường.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Thời gian qua, hoạt động thu thập, mua bán trái phép thông tin về tài.
Căn cước công dân, chứng minh nhân dân của người dân diễn biến phức tạp tại một số địa phương.
Công an các đơn vị địa phương đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Nhằm phòng ngừa, phát hiện và đấu tranh xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Theo đánh giá của Cục Cảnh sát Hình sự.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ phát sinh tội phạm.
Nhất là tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền, đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Ảnh hưởng trực tiếp đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Trước diễn biến của tình hình trên.
Để phòng tránh tội phạm và những hệ lụy có liên quan.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an khuyến cáo người dân.
Tuyệt đối không cho người lạ mượn, chụp, thuê, mua căn cước công dân.
Hoặc chứng minh nhân dân hoặc tài khoản ngân hàng nếu không có mục đích chính đáng.
Không đăng tải, chia sẻ hình ảnh căn cước công dân, chứng minh nhân dân.
Tài khoản ngân hàng lên mạng xã hội.
Không cung cấp thông tin căn cước công dân, chứng minh nhân dân.
Cho những dịch vụ không thiết yếu, không có cam kết bảo đảm an toàn thông tin cá nhân.
Trên các nền tảng mạng xã hội.
Trường hợp bị mất căn cước công dân, chứng minh nhân dân.
Người dân cần trình báo ngay cho cơ quan chức năng để làm lại giấy tờ.
Đây là căn cứ để chứng minh chủ sở hữu của căn cước công dân, chứng minh nhân dân.
Không có liên quan đến các giao dịch dân sự trong thời gian bị mất căn cước công dân.
Chứng minh nhân dân, đồng thời phòng ngừa trường hợp số căn cước của công dân.
Bị lợi dụng thực hiện các giao dịch dân sự trái pháp luật.
Khi bị các đối tượng xấu lừa đảo lấy cắp thông tin căn cước công dân, chứng minh nhân dân.
Để tiến hành các hoạt động phi pháp. Người dân cần liên hệ ngay với cơ quan chức năng.
Nơi gần nhất để được hỗ trợ.
Trường hợp nghi ngờ phát hiện số căn cước công dân, chứng minh nhân dân của mình.
Bị sử dụng trái phép để mở tài khoản ngân hàng hoặc đăng ký thuê bao trả sau.
Cần nhanh chóng liên hệ ngân hàng, nhà mạng để được hỗ trợ khóa tài khoản, thuê bao.
Trong trường hợp phát hiện đối tượng mượn, chụp, thuê căn cước công dân hay chứng minh nhân dân.
Mời chào cho thuê, mượn, mua bán tài khoản ngân hàng, đề nghị người dân tố giác.
Và cung cấp ngay tài liệu chứng cứ đến cơ quan công an nơi gần nhất để xử lý theo quy định của pháp luật.
Nếu biết đối tượng sử dụng căn cước công dân, tài khoản ngân hàng vào mục đích vi phạm pháp luật.
Phạm tội nhưng bao che hoặc vẫn bán, cho thuê, cho mượn thì có thể bị xử lý trách nhiệm hình sự với vai trò đồng phạm.
Sau 3 ngày chính thức diễn ra từ ngày 6 tháng 6 đến ngày 8 tháng 6.
Sự kiện Diễn đàn Phát triển đường bay châu Á 2022 đã khép lại với chuỗi các hoạt động.
Và hơn 1.500 cuộc họp giữa các bên liên quan.
Sự kiện được tổ chức thành công không chỉ mở ra cơ hội để kết nối và mở rộng mạng lưới đường bay quốc tế.
Mà còn là điều kiện để Việt Nam, đặc biệt là thành phố Đà Nẵng.
Địa phương đăng cai tổ chức sự kiện, quảng bá hình ảnh điểm đến.
City Tour tham quan thành phố Đà Nẵng là chương trình bên lề.
Dành cho các đại biểu tham dự diễn đàn phát triển đường bay châu Á 2022.
Sông Hàn về đêm và một số điểm đến nổi tiếng khác đã để lại ấn tượng đẹp cho những vị khách đặc biệt này.
Đà Nẵng là một trong những nơi ấn tượng nhất mà tôi đã đi qua.
Tôi không thể dừng lại việc chiêm ngưỡng những cảnh đẹp ở đây.
Không chỉ gây ấn tượng về một điểm đến đẹp, an toàn, thân thiện.
Với việc tổ chức thành công sự kiện xúc tiến đầu tư.
Duy nhất về lĩnh vực hàng không tại châu Á.
Đà Nẵng đã một lần nữa khẳng định với các đại biểu quốc tế là một điểm đến sự kiện lễ hội hàng đầu châu Á.
Tôi rất ấn tượng, Đà Nẵng tổ chức sự kiện rất tốt.
Đây cũng sẽ là một áp lực cho nước chủ nhà Thái Lan với việc đăng cai tổ chức trong năm sau.
Tại diễn đàn, với những cuộc gặp gỡ kết nối các đối tác tiềm năng.
Đà Nẵng kỳ vọng có thể sớm mở những đường bay quốc tế trực tiếp đến thành phố.
Để phát triển thị trường, đa dạng nguồn khách quốc tế.
Ngoài thị trường Ấn Độ là một thị trường mới.
Thì chúng tôi cũng hướng đến làm việc với hãng hàng không Qantas.
Là hãng hàng không lớn nhất của Úc để có thể là kết nối với châu Đại Dương.
Và ngoài ra thì rất nhiều cái hãng hàng không tham gia trong cái sự kiện này.
Có trụ sở tại những cái thành phố lớn tại Đông Nam Á.
Đông Nam Á là một cái thị trường rất là tiềm năng của du lịch Đà Nẵng.
Thành phố cần tập trung cơ hội mà Route Asia mang đến.
Và tiếp tục tập trung vào việc tăng cường kết nối các hãng hàng không đến Đà Nẵng.
Bởi vì kết nối hàng không chính là chìa khóa thúc đẩy.
Thu hút khách quốc tế đến du lịch và trở thành điểm đến hấp dẫn.
Diễn đàn phát triển đường bay châu Á 2022 Route Asia được tổ chức.
Trong một bối cảnh vô cùng đặc biệt.
Việt Nam mở cửa hoàn toàn bầu trời quốc tế.
Đón những chuyến bay quốc tế trở lại sau 2 năm.
Chịu ảnh hưởng nặng nề từ đại dịch Covid-19.
Sự kiện này sẽ là một chất xúc tác mạnh mẽ để Đà Nẵng nói riêng.
Và Việt Nam nói chung thực hiện mục tiêu khôi phục du lịch.
Và kinh tế.